Nhân kỷ niệm 15 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam và hướng tới kỷ niệm 89 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Hội Người khuyết tật thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình tôn vinh nữ doanh nhân khuyết tật tiêu biểu và kỷ niệm Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Lễ tôn vinh nữ doanh nhân khuyết tật tiêu biểu và kỷ niệm Ngày Phụ nữ Việt Nam là dịp để tôn vinh những nữ doanh nhân khuyết tật đã vượt lên rào cản.
Đạt được thành công và ghi nhận những đóng góp của họ trong các hoạt động phát triển kinh tế, xã hội.
Đây cũng là diễn đàn để các nữ doanh nhân khuyết tật kết nối, chia sẻ, hướng tới xã hội vì tiến bộ và phát triển của phụ nữ khuyết tật nói riêng và người khuyết tật nói chung.
Hội Người khuyết tật thành phố Hà Nội hiện có trên 14.000 hội viên, trong đó có 44% là hội viên nữ.
Nhiều hội viên là doanh nhân có các cơ sở kinh doanh dịch vụ đã tạo công ăn việc làm ổn định, nâng cao chất lượng cuộc sống cho nhiều hội viên trên địa bàn.
Cũng tại sự kiện, cuộc thi thuyết phục hay, thuyết phục khéo nằm trong khuôn khổ dự án tăng cường năng lực cho lãnh đạo nữ của Hội Người Khuyết tật thành phố Hà Nội do quỹ Abilis tài trợ cũng đã được tổ chức.